Thưa quý vị, sáng nay tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội tổ chức họp báo thông tin dự kiến chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Nhiều nội dung sửa đổi trong dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ hay vấn đề quản lý giá vàng, công tác nhân sự nhận được sự quan tâm của báo chí.
nhiều dung sửa đổi trong dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi luật trật tự an toàn giao thông báo chí